Do ảnh hưởng của mưa lũ nên tình trạng thiếu nước sạch sinh hoạt trong mùa mưa lũ thường xảy ra ở một số địa phương khu vực nông thôn, miền núi của thành phố Đà Nẵng.
Không có nước sạch đã khiến cho đời sống bà con gặp nhiều khó khăn, phải sử dụng nước mưa, nước suối cho sinh hoạt hàng ngày.
Dù cho chính quyền địa phương có hỗ trợ khử trùng, nhưng đây cũng chỉ là giải pháp tạm thời.
Ảnh hưởng của mưa lũ kéo dài, hệ thống cung cấp nước sạch bị hư hỏng. Do chưa thể sửa chữa, hàng trăm hộ dân tại đây không có nước sạch để sử dụng.
Nhiều hộ dân buộc phải sử dụng nước mưa, nước giếng không bảo đảm vệ sinh để phục vụ cho nhu cầu sinh hoạt và ăn uống. Khi bão thì mất điện thì không thể là bơm nước giếng lên, phải hứng nước mưa dùng thì nó không an tâm lắm, thì cũng tạm bợ để trong sinh hoạt trong ngày trong cái tháng này. Mà xe nước giếng là chuyện là để tắm rửa giặt ủi quần rồi thôi. Còn thực chất mà sinh hoạt gia đình mà uống thực tế uống á là phải đi mua nước bình uống. Chứ còn nước giếng mình cũng sợ là không.
Trước tình trạng người dân thiếu nước sạch sinh hoạt, sau mỗi đợt mưa lũ, chính quyền địa phương đã cử cán bộ y tế xuống các khu dân cư, khử trùng nước giếng để bà con sử dụng.
Tuy nhiên, đây cũng chỉ là những biện pháp tạm thời, bởi tình trạng thiếu nước sạch sinh hoạt của người dân nơi đây vẫn diễn ra mỗi mùa mưa lũ.
Việc xây dựng công trình cấp nước tập trung có quy mô lớn, bảo đảm bền vững trong thiên tai là rất cần thiết.